Bùng phát đến và đi, nhưng bạn không thực sự loại bỏ được virus khi các vết loét chưa được tìm ra và chữa trị triệt để.
Bị đau vùng chậu.
Cũng giống như quan hệ tình dục đau đớn, đau vùng chậu là một dấu hiệu cần chú ý.
Chlamydia và bệnh lậu được biết là nguyên nhân gây ra triệu chứng này.
Tiến sĩ Gever nói, bệnh lậu hoặc chlamydia có thể góp phần gây đau vùng chậu.
Vì chúng không chỉ ảnh hưởng đến âm đạo mà còn lan đến tử cung và ống dẫn trứng.
Khi nào các triệu chứng của bệnh tình dục bắt đầu xuất hiện?
Các triệu chứng của bệnh tình dục bắt đầu xuất hiện phụ thuộc vào từng dạng bệnh.
Theo CDC, các triệu chứng chlamydia có thể xuất hiện vài tuần sau khi bạn nhiễm bệnh.
Với bệnh lậu có thể từ 1 đến 14 ngày sau khi nhiễm bệnh.
Đối với bệnh mụn rộp, hầu hết mọi người đều có các triệu chứng từ 2 đến 12 ngày sau khi họ tiếp xúc.
Nhưng phát bệnh đầu tiên có thể.
Xảy ra vài tháng và nhiều năm sau khi lần đầu tiếp xúc ban đầu.
Giáo sư chuyên ngành sản phụ khoa của Đại học E. Baylor, Mỹ cho biết.
Thậm chí có những trường hợp bệnh tình dục như bệnh lậu có thể gây ra các triệu chứng thấp khớp ở khớp.
Và bệnh giang mai có thể lây nhiễm vào não để gây ra các triệu chứng.
Khi nào cần điều trị bệnh tình dục?
Theo chuyên gia khẳng định, nếu bạn có bất kỳ dấu hiệu nhiễm bệnh tình dục.
Cần phải đi kiểm tra ngay.
Bệnh tình dục có thể dẫn đến các biến chứng nghiêm trọng, bao gồm tổn thương vĩnh viễn đối với hệ thống sinh sản.
Khiến người phụ nữ khó mang thai sau này.
Đặc biệt, Chlamydia có thể làm tăng nguy cơ mang thai ngoài tử cung, có khả năng gây tử vong.
Bệnh tình dục cũng có thể dẫn đến tình trạng được gọi là bệnh viêm vùng chậu.
Nhiễm trùng, nghiêm trọng các cơ quan sinh sản như tử cung và ống dẫn trứng.
Và điều đó có thể gây ra các triệu chứng như đau bụng dưới, đau và chảy máu khi bạn quan hệ tình dục.
Và tiết dịch bất thường có mùi hôi, theo CDC thông tin.
Các nguyên nhân dẫn tới bệnh tình dục.
Không thực hiện tốt các biện pháp an toàn tình dục.
Không dùng bao cao su, vệ sinh sạch sẽ sau mỗi lần quan hệ.
Quan hệ tình dục với nhiều người.
Mẹ truyền cho con khi có thai, khi cho con bú.
Sử dụng các dụng cụ tiêm không được vô trùng.
Đường lây truyền của các bệnh qua đường tình dục.
Quan hệ tình dục.
Đây là con đường lây nhiễm chính, bệnh lây qua đường âm đạo, đường hậu môn hoặc đường miệng trong khi quan hệ tình dục.
Nam giới không sử dụng bao cao su.
Hầu hết các bệnh lây qua đường tình dục đều có thể lây lan qua đường máu.
Cụ thể, bệnh có thể lây lan qua đường truyền máu bị nhiễm bệnh.
Dùng chung bơm kim tiêm hoặc các dụng cụ dùng để cắt, tỉa, xuyên chích qua da với người bị bệnh.
Lây từ mẹ sang con.
Việc tiếp xúc trực tiếp với vết lở loét trên da của người bệnh như giang mai, mụn rộp sinh dục.
Cách phòng tránh bệnh lây qua đường tình dục.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Nếu bạn có ý thức bảo vệ chính mình.
Và có những kiến thức cơ bản về.
Sức khỏe tình dục.
Dưới đây là những lưu ý giúp bạn phòng tránh bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Chung thủy, một vợ một chồng, không quan hệ tình dục bừa bãi với nhiều người, đặc biệt là với gái mại dâm.
Sử dụng bao cao su cho mỗi lần quan hệ tình dục.
Vệ sinh cơ quan sinh dục sạch sẽ trước và sau mỗi lần quan hệ.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Tháng một lần để phát hiện sớm bệnh và điều trị kịp thời.
Không sử dụng ma túy.
Hạn chế đồ uống có nồng độ cồn.